Giá chung tình hình sau ngày thi đầu tiên, các buổi thi ngữ văn, toán đã diễn ra theo đúng kế hoạch và quy định. Đồng hành cùng nhiều lực lượng, các chiến sĩ công an đã giúp các thí sinh có một kỳ thi an toàn và chất lượng.
Nhiều nội dung đáng chú ý khác cũng sẽ có trong 60 phút của An ninh toàn cảnh.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Triệt phá thành công một đường dây tổ chức vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Tổng số ma túy cơ quan công an thu giữ là hơn 32 kg ma túy.
Các loại, trong đó có 16 kg ma túy đá, 10 kg ketamin, 20 bánh heroin, hai khẩu súng ngắn, 5 viên đạn cao su.
Và nhiều loại tài liệu liên quan khác.
Công an tỉnh Bình Phước đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Bị cáo Bùi Lê Duy Linh, trú tại huyện Crong Bắc, tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử sơ thẩm về tội cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Nạn nhân trong vụ án là bà Lê Thị Mai, là người sống chung như vợ chồng với Linh.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Lê Duy Linh 12 năm tù giam.
Tại tổ 11 phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt quả tang Đoàn Huy Hoan, trú tại huyện Đồng Hỷ.
Đang vận chuyển trái phép hai khẩu súng ngắn thuộc vũ khí quân dụng.
Tại cơ quan điều tra, Hoan khai nhận có xưởng cơ khí tại nhà và tự học trên mạng cách chế tạo súng để bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hoan, cơ quan điều tra đã thu giữ một số đồ vật, thiết bị Hoan sử dụng để chế tạo súng.
Một đường dây buôn bán pháo lậu xuyên Việt vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt phá.
Thu giữ hơn 160 khối pháo với tổng trọng lượng gần 2,5 tạ.
Lực lượng công an đã bắt giữ Hồ Diên Thư là người vận chuyển số pháo trên.
Tiếp tục điều tra mở rộng, lực lượng công an đã thi hành lệnh giữ người, bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Thị Thu Lành.
Khám xét chỗ ở của đối tượng, tiếp tục thu giữ gần một tạ pháo hoa nổ.
Tại buổi họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, trả lời câu hỏi của phóng viên về hai công dân Việt Nam bị cảnh sát Tây Ban Nha bắt giữ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết, Đại sứ quán Việt Nam tại Tây Ban Nha đã nhận được thông tin.
Và đang triển khai các biện pháp bảo hộ công dân.
Đại sứ quán Việt Nam tại Tây Ban Nha vẫn tiếp tục theo dõi vụ việc, sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân.
Theo đúng pháp luật sở tại và pháp luật Việt Nam.
Cũng theo đại sứ quán thì các cơ quan chức năng của Tây Ban Nha vẫn đang trong quá trình điều tra vụ án.
Hai công dân nói trên có tình trạng sức khỏe bình thường và được hỗ trợ pháp lý theo đúng quy định.
Vâng thưa quý vị, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 đang diễn ra.
Và đây là một kỳ thi đặc biệt có ý nghĩa quan trọng đối với hàng triệu thí sinh.
Chính vì vậy mà việc đảm bảo cho các em có một kỳ thi tốt nhất, an toàn nhất.
Là trách nhiệm không chỉ của gia đình, nhà trường mà còn của toàn xã hội.
Vâng, và để đồng hành cùng các sĩ tử, hàng nghìn đoàn viên thanh niên công an các đơn vị địa phương khối trường Công an Nhân dân.
Đã tình nguyện tham gia chiến dịch tiếp sức mùa thi.
Hình ảnh các chiến sĩ công an nhân dân không quản ngại khó khăn vất vả giúp đỡ các em học sinh.
Đã đem đến nhiều cung bậc cảm xúc trong lòng cư dân mạng.
Từ biên giới cho tới hải đảo.
Ở bất cứ nơi đâu có điểm thi thì ở đó có sự hỗ trợ của người chiến sĩ công an.
Những chai nước mát trong ngày hè nóng nực.
Những chiếc bút xinh được trao tận tay các thí sinh trước cổng thi với lời chúc.
Mong các em thi tốt.
Trung úy công an giúp thí sinh về nhà lấy thẻ dự thi.
Trường hợp thí sinh hỏng xe.
Rất nhanh chóng, chiến sĩ cảnh sát giao thông tình nguyện đến tận nhà đón em đưa đi thi.
Rất may mắn có lực lượng công an hỗ trợ.
Giúp các em không phải bỏ thi.
Thật đẹp, ấm áp tình quân dân.
Xin cảm ơn các anh, những việc làm bình thường giữa cuộc sống đời thường.
Nhưng thật xúc động, thật đẹp.
Rất nhân văn và ý nghĩa.
Chúc các anh thật nhiều sức khỏe để chiến đấu và bảo vệ nhân dân.
Trên khắp các diễn đàn mạng, nhiều cư dân mạng đã bày tỏ sự xúc động.
Trước những cố gắng nỗ lực của các chiến sĩ công an.
Mặc cho thời tiết nắng gắt hay mưa rào.
Những chiến sĩ công an vẫn thầm lặng làm tốt nhiệm vụ của mình.
Từ việc đảm bảo an ninh trật tự đến phân luồng giao thông.
Giúp phụ huynh và học sinh đến các điểm trường được thuận tiện, đúng giờ và an toàn nhất.
Các chiến sĩ công an rất nhiệt tình, tích cực.
Chân em bị chấn thương không thể tự đến tham dự kỳ thi.
Thế nhưng rất may mắn bên cạnh em có sự hỗ trợ của người thân và cả các chú công an.
Rất cảm ơn mọi người đã giúp em có thêm động lực cố gắng.
Rất tuyệt vời, cứ mỗi năm vào mùa thi lại có thêm rất nhiều hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an.
Gia đình xin cảm ơn nghĩa cử cao đẹp của các chú công an đã giúp đỡ con.
Tất cả vì tương lai mầm non của đất nước, tuyệt vời, ấm tình quân dân.
Đối với đông đảo cư dân mạng thì hành động đẹp của các chiến sĩ công an khiến nhiều người cảm thấy yên tâm.
Xua tan sự căng thẳng mệt mỏi cho các thí sinh và cả người thân của các em.
Đã có những thầy cô chia sẻ, hành động kịp thời của lực lượng tiếp sức mùa thi và cảnh sát giao thông.
Đã giúp thí sinh không bị bội thi.
Vừa thể hiện tính nhân văn, trách nhiệm cộng đồng.
Vừa tạo được sức lan tỏa về việc làm, hành động đẹp trong từng nhịp đập của cuộc sống.
Đây xứng đáng là những bông hoa đẹp trong phong trào học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Bằng chính việc làm, hành động thiết thực và ý nghĩa.
Xin cảm ơn xã hội đã đồng hành với ngành giáo dục và các em học sinh thân yêu.
Một mùa thi an toàn thành công sắp qua.
Nhưng vẫn còn đó những hình ảnh đẹp của các chiến sĩ tiếp sức mùa thi.
Suy nghĩ, cảm nhận của bạn như thế nào về những hành động đó?
Hãy cùng tương tác và chia sẻ với chúng tôi trên trang fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Đến với câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Thưa quý vị, thực hiện đợt cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đã đồng loạt ra quân huy động tối đa lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Và triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp với quan điểm.
Xử lý không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bước đầu cho thấy tình hình trật tự an toàn giao thông đang có chuyển biến rõ nét, tích cực trong nhận thức.
Và thay đổi hành vi chấp hành nghiêm pháp luật về trật tự an toàn giao thông của các chủ phương tiện, người tham gia giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên chúng tôi tại tỉnh Bắc Ninh.
Trường hợp vi phạm cơi nới 40 cm thành thùng xe vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh lập biên bản xử lý.
Bên cạnh nộp phạt vi phạm hành chính 9,5 triệu đồng.
Chủ phương tiện buộc phải cắt thùng xe về đúng thiết kế ban đầu.
Qua công tác tuyên truyền, giải thích của lực lượng chức năng.
Chủ phương tiện và lái xe đã đồng thuận chấp hành chủ trương.
Lái xe thì tất nhiên là đi trên đường thì chấp hành.
Và bây giờ nhà nước đã ra những quy định như này thì chúng tôi đã cắt cơi và tải xe thì sẽ chấp hành đúng theo quy định.
Còn đây là lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Ở mức 0,3 mg.
trên một lít khí thở.
Chỉ vì tâm lý chủ quan, không nghĩ đến nguy hiểm của việc lái xe sau khi sử dụng rượu bia.
Anh đã bị phạt 17 triệu đồng và giữ giấy phép lái xe trong 17 tháng.
Bây giờ tan sở thì cũng có anh em ngồi với nhau một tí.
Thì cái đấy biết luật nhưng mà do vô tình nên là cái này cũng phải chấp nhận hình phạt của pháp luật thôi.
Lần sau thì nếu mà có sử dụng nồng độ cồn.
thì mình sẽ giữ giấy phép lái xe
Dùng phương tiện khác, không dùng phương tiện cá nhân nữa.
Mục tiêu hướng đến của đợt cao điểm không chỉ là chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và tập trung xử lý từ gốc các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Mà còn nhằm tạo chuyển biến về nhận thức, xây dựng văn hóa giao thông cho chủ phương tiện, lái xe.
Do đó, ngoài việc lập biên bản, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kết hợp tuyên truyền để lái xe nhận thức được lỗi vi phạm của mình và tự giác chấp hành.
Trước là cước các thứ là nó thấp thì thôi anh em về cơi lên một tí, xe thành thùng nó cũng thấp.
Thì bây giờ thì mình muốn chở thêm tí nhưng bây giờ anh em tuyên truyền loa đài các thứ.
Thì là bắt hạ cơi mới lại chở đủ tải.
Thì là anh em chấp hành.
Sau một tuần ra quân thực hiện đợt cao điểm.
Kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã lập biên bản xử lý gần 700 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Kho bạc nhà nước thu 3,1 tỷ đồng.
Trong đó các lỗi vi phạm chủ yếu như nồng độ cồn, chở hàng quá tải trọng.
Tự ý cải tạo phương tiện và các hành vi vi phạm khác.
Từ ngày đầu ra quân đến nay thì chúng tôi ghi nhận thái độ hợp tác của những người tham gia giao thông.
Chưa có trường hợp nào có thái độ chống đối lực lượng chức năng.
Và cũng qua đây cũng đề nghị là người dân chấp hành nghiêm các quy định về nồng độ cồn khi lái xe.
Để đảm bảo cho an toàn cho bản thân, gia đình và xã hội.
Trong cái đợt thực hiện kế hoạch cao điểm đợt này.
Thì chúng tôi đặt ra cái quyết tâm cao nhất.
Đấy là xử lý kiên quyết, quyết liệt đối với những trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Và sẽ không có bất kể một vùng cấm cũng như là một trường hợp ngoại lệ nào.
Đặc biệt là đối với những trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Là cán bộ, đảng viên, viên chức, công chức.
Thì chúng tôi cũng sẽ gửi về cơ quan quản lý để có biện pháp xử lý theo quy định.
Đợt gia quân sẽ được thực hiện triệt để, duy trì thường xuyên, liên tục đến hết ngày 20 tháng 9.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Yếu tố quan trọng nhất là ý thức chấp hành luật giao thông của mỗi người dân.
Qua đó góp phần giảm thiểu các vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Hướng đến xây dựng văn hóa giao thông an toàn. Thưa quý vị và các bạn, Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng năm 2022 sắp được diễn ra tại Hà Nội với sự tham dự của 8 đoàn nhạc, trong đó có 7 đoàn nhạc đến từ các nước Nhật Bản,